Thưa quý vị, vào sáng nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai Nguyễn Quốc Anh.
Và 7 bị cáo trong vụ án nâng giá thiết bị tại Bệnh viện Bạch Mai tiếp tục với phần đối đáp.
Giữa đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố và các luật sư bào chữa, các bị cáo tại phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định các bị cáo nguyên là lãnh đạo Bệnh viện Bạch Mai đã tạo điều kiện.
Cho nhóm bị cáo tại công ty cổ phần công nghệ y tế BMS nâng giá robot Rosa.
Trong phần tranh luận, nhiều luật sư bào chữa cho rằng trong vụ án này nhóm các bị cáo nguyên là lãnh đạo.
Của Bệnh viện Bạch Mai không thông đồng với các bị cáo còn lại trong việc nâng giá thiết bị robot Rosa.
Đối đáp lại luận điểm này, đại diện Viện Kiểm sát khẳng định các bị cáo không thông đồng nhưng tạo điều kiện.
Cho các bị cáo khác nâng giá thiết bị, trong đó bị cáo Nguyễn Quốc Anh, nguyên giám đốc bệnh viện Bạch Mai.
Đã thống nhất với bị cáo Phạm Đức Tuấn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Giám đốc công ty BMS.
Về việc liên doanh liên kết trong việc lắp đặt robot Rosa với giá thiết bị là 39 tỷ đồng không đúng thực tế.
Trong khi thiết bị còn chưa được nhập về Việt Nam nhưng cả hai bị cáo này đã có sự thống nhất với nhau.
Ngay từ ban đầu về giá bán.
Bị cáo Nguyễn Quốc Anh đã không thông qua Đảng ủy, Ban giám đốc và Công đoàn Bệnh viện Bạch Mai.
Để thống nhất chủ trương làm đề án liên doanh liên kết, lựa chọn đối tác chủng loại thiết bị theo quy định.
Quá trình thực hiện đề án không có văn bản đề xuất lắp đặt máy của khoa phẫu thuật thần kinh.
Đối với robot Rosa, của khoa chấn thương chỉnh hình và cột sống đối với robot Mako.
Không có quyết định phê duyệt đề án, quyết định phê duyệt đối tác đặt robot.
Không thông qua phòng vật tư thiết bị thẩm định giá thiết bị.
Trên cơ sở đó, đại diện Viện Kiểm sát khẳng định việc truy tố các bị cáo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ là đúng người, đúng tội, đúng quy định của pháp luật.
Nói lời sau cùng tại tòa, hầu hết các bị cáo đều mong muốn hội đồng xét xử sẽ xem xét.
Bối cảnh thực hiện hành vi phạm tội, cân nhắc các tình tiết giảm nhẹ để các bị cáo được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Sớm trở về với gia đình và xã hội. Tòa sẽ tuyên án vào sáng ngày 24 tháng 1.
Dùng cyanur để đầu độc cha ruột rồi phóng hỏa xóa dấu vết.
Đối tượng là Tống Thị Tùng Linh, 21 tuổi, trú tại thành phố Bà Rịa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ để điều tra về hành vi giết người.
theo thông tin tổng thống của bà rịa
Trong quá trình sinh sống giữa Linh và cha ruột xảy ra mâu thuẫn.
Nữ sinh này đã lên kế hoạch giết cha sau khi dùng chất độc cyanur để đầu độc cha.
Nhằm che giấu tội ác, Linh đã vùi xác bằng xi măng rồi dùng xăng phóng hỏa xóa dấu vết.
Nhận được tin báo cháy, cơ quan công an đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Từ đó phát hiện thi thể của người cha, xác định đây là vụ án mạng giết người phi tang.
Tống Thị Tùng Linh đã bị triệu tập đến để làm rõ nghi vấn.
Qua đấu tranh, đối tượng này đã thừa nhận hành vi giết hại cha ruột của mình.
Thưa quý vị và các đồng chí, cứ đến dịp Tết để chuẩn bị cho Tết cổ truyền.
Tình trạng mua bán, vận chuyển, tàng trữ, đốt pháo nổ trái phép tại nhiều nơi lại tái diễn phức tạp.
Để Tết đến xuân về nơi nơi được an toàn và bình yên.
Bên cạnh trách nhiệm của lực lượng chức năng trong việc kiểm tra, ngăn ngừa, xử lý.
Thì mọi nếp nhà cũng cần phải nói không với pháo.
Hàng năm, chủ động dự báo trước tình hình, trong đợt tổ chức ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Lực lượng công an các cấp cũng luôn chú ý nhiệm vụ phòng ngừa.
Ngăn chặn, xử lý những vụ việc liên quan đến pháo nổ trái phép.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, tính từ trước Tết Tân Sửu 2021 đến nay.
Lực lượng công an các cấp đã tuần tra kiểm soát, phát hiện xử lý hơn 200 vụ việc.
Mua bán, vận chuyển, tàng trữ và đốt pháo nổ trái phép.
Qua đó đã thu giữ tăng vật chứng trên 1 tấn pháo nổ các loại.
Góp phần ngăn ngừa những hậu quả xấu từ pháo nổ. Còn cái nhiệm vụ trong cái dịp Tết này thì báo cáo đồng chí là đề nghị các đồng chí là thực hiện nghiêm túc cái đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm mà kế hoạch này Giám đốc Công an tỉnh cũng đã triển khai cho các đơn vị từ ngày 15 tháng 12 2021 cho đến ngày.
quả đó đã thu giữ tăng vật chứng trên một tấn pháo nổ các loại
Để có một mùa xuân yên bình, một dịp Tết cổ truyền Nhâm Dần 2022 an toàn tiết kiệm.
Bên cạnh trách nhiệm phòng chống pháo nổ của các lực lượng chức năng.
Mọi người, mọi nhà cũng cần nâng cao ý thức, ngăn ngừa và nói không.
Với những hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ, đốt pháo nổ trái phép.
Vâng, biết rõ quy định là như vậy, thế nhưng cứ đến hẹn lại lên.
Cận Tết Nguyên đán thì tại một số địa phương, đặc biệt là các tỉnh thành phố.
Tiếp giáp với khu vực biên giới, tội phạm buôn bán tàng trữ pháo nổ trái phép.
Lại gia tăng hoạt động. Mới đây, kiểm tra xe ô tô do tài xế Ngô Xuân Hùng điều khiển.
Có dấu hiệu nghi vấn, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Đã phát hiện và tạm giữ một số lượng lớn pháo hoa nổ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe có 9 bao ni lông màu đen.
Bên trong có chứa 100 hộp pháo hoa nổ loại 36 quả có trọng lượng 130 kg.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Lê Công Mạnh, người đi cùng trên xe khai nhận.
Số pháo hoa nổ trên được hai đối tượng mua vận chuyển về Nghệ An để tiêu thụ.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản.
Bắt giữ người, tạm giữ tang vật phương tiện và bàn giao cho công an huyện Bố Trạch.
Tỉnh Quảng Bình để tiến hành điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, được biết đến là sản phẩm bồi bổ sức khỏe rất tốt.
Yến xào được bán với giá cao ngất ngưởng.
Tuy nhiên, ngay chính những người trong nghề thừa nhận rằng thị trường yến xào hiện đang rất loạn.
Từ nguồn gốc xuất xứ, chất lượng cho tới giá cả.
Để tránh mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng thì người tiêu dùng phải hết sức cẩn thận.
Lợi dụng tâm lý người tiêu dùng, thị trường yến xào được bày bán rầm rộ trên chợ mạng.
Chợ dân sinh, cửa hàng với nhiều mức giá và công dụng thần kỳ cho mọi đối tượng.
Nhất là trong thời kỳ dịch bệnh như hiện nay, yến xào lại càng được ưa chuộng.
Bởi nhiều người tin rằng sử dụng yến xào có thể nâng cao sức đề kháng cho F.
Điều đáng nói, đây là thực phẩm tự nhiên nhưng được quảng cáo gây hiểu lầm.
Có tác dụng chữa bệnh cụ thể như giảm sự phát triển tế bào ung thư.
Việc phòng chống ung thư có thể là có những cái sản phẩm.
Có những thảo dược mà nó trực tiếp ức chế hoặc tiêu diệt tế bào ung thư.
Nhưng mà yến xào thì cái khả năng mà nó trực tiếp.
Để mà nó tiêu diệt tế bào ung thư thì không có.
Nhưng nó lại có khả năng là gì? Tăng cường cái khả năng miễn dịch.
Nó trộn những cái thành phần như là bột miến, mì, sợi, thế rồi là.
Hoặc là nước đường. Đấy, và hoặc là trong nước đường như thế có thể là những cái đường.
Mà không được phép sử dụng trong thực phẩm.
Thế thì nó sẽ gây tới ảnh hưởng sức khỏe.
Theo các chuyên gia, yến thật thường khá thô và sơ, độ dài sợi không đều.
Nếu cầm tổ yến thật trước ánh sáng mặt trời.
Sẽ thấy ánh sáng xuyên và sợi yến có màu đục.
Khi được ngâm trong nước thì nước ngâm và sợi yến không bị đổi màu.
Nở to, dai, có mùi tanh đặc trưng và mùi mốc của tổ yến.
Hiện có nhiều cơ sở công ty đánh lừa người tiêu dùng bằng cách tư vấn quy trình chưng yến. Em đang là chiến
Thông thường, người dùng sẽ chưng tổ yến chín, sau đó mới cho đường phèn.
Tuy nhiên, các cơ sở sử dụng yến không đảm bảo sẽ tư vấn người dùng cho đường phèn.
Khi mới bắt đầu chưng để sợ yến kém chất lượng, không tan hoặc nở ít. Yến thải Malai. Thì mọi người có thể dùng cái tổ yến này ngâm như một cái tô nước, cái thố nước. Nếu mà nước.
Mà nó ngâm khoảng 1-2 tiếng đi, xong lấy cái nước đó đun sôi lại, nếu mà cái lớp đáy dưới nước nó có lắng đường nó.

Nó dài dài rồi nó ngắn ngắn, nó không đều nhau. Sợi nó trong, sợi yến nó rất là mỏng nha.
Giữa một thị trường nhiều đơn vị cung cấp yến xào cùng nhiều hình thức làm giả tinh vi như hiện nay.
Người tiêu dùng cần lựa chọn các thương hiệu uy tín, có địa chỉ rõ ràng.
Sản phẩm được cấp giấy chứng nhận tiêu chuẩn của Cục An toàn vệ sinh thực phẩm, Bộ Y tế.
Để tránh tiền mất tật mang.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý liên quan đến vụ việc trẻ nghi bị bạo hành.
Ở huyện Thạch Thất, Ubnd tp Hà Nội đã ban hành văn bản hỏa tốc số 709.
Giao công an thành phố chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất, các đơn vị có liên quan.
Khẩn trương điều tra xác minh và xử lý nghiêm theo quy định nếu phát hiện vi phạm.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố kết quả thực hiện.
Trước đó, Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt giam Nguyễn Trung Huyên, chú tại huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội để làm rõ hành vi giết người.
Quy định tại điều 123 Bộ luật hình sự. Huyên là người tình của mẹ bé gái 3 tuổi.
Có 9 dị vật giống như đinh trong sọ não và cũng là nghi phạm chính trong vụ án.
Căn cứ tài liệu điều tra ban đầu và lời khai nhận của các đối tượng cho thấy Nguyễn Văn Huyên.
Đã nhiều lần bạo hành cháu bé với những thủ đoạn tàn độc. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm.
Tỷ đồng, đối tượng Phạm Vũ Phương, tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng.
Và thương mại khách sạn Trường Huy đã bị công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Theo hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra, trong khoảng thời gian từ tháng 6 năm 2015 đến tháng 10 năm 2015.
Phạm Vũ Phương đã nhờ người thân đứng tên thành lập tổng cộng 14 doanh nghiệp để xin vay vốn kinh doanh vật liệu xây dựng.
Quá trình làm hồ sơ vay vốn tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam chi nhánh Vĩnh Long.
Phương đã nâng khống báo cáo tài chính của các doanh nghiệp để vay vốn, lập khống tổng cộng 186 hợp đồng mua và bán vật liệu xây dựng.
Với mục đích là lập phương án vay vốn ký 97 hợp đồng tín dụng để được giải ngân tổng số tiền 1.142 tỷ 150 triệu đồng.
Gồm khoản vay có tài sản đảm bảo và khoản vay không có tài sản đảm bảo.
Toàn bộ số tiền này sau đó các chủ doanh nghiệp đều chuyển vào tài khoản cá nhân của Phạm Vũ Phương.
Phương đã rút tiền mặt sử dụng không đúng mục đích.
Sau khi vay, Phương không thực hiện nghĩa vụ hợp đồng tín dụng, không hợp tác với ngân hàng để xử lý nợ.
Và hiện không còn khả năng thanh toán, chỉ trông chờ vào việc bán tài sản đảm bảo để trả nợ.
Tính đến ngày 25 tháng 12 năm 2021, Phương đã chiếm đoạt gần 156 tỷ đồng số tiền cho vay không có tài sản bảo đảm.
Cho nhiều người dân vay với số tiền lên đến hàng tỷ đồng, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Hai đối tượng là Đồng Thanh Tùng và Lê Trung Kiên vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khám xét khẩn cấp người và nơi ở của các đối tượng này, lực lượng công an thu giữ một số dao kiếm.
Công cụ hỗ trợ, hai khẩu súng tự chế, ba xe ô tô, điện thoại di động, nhiều giấy tờ vay mượn.
Và các đồ vật tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan chức năng, hai đối tượng khai nhận thời gian vừa qua đã cho một số cá nhân vay tiền.
Từ 5 triệu đồng đến vài trăm triệu đồng với lãi suất cao từ 5.000 đồng một triệu một ngày trở lên.
Theo thông lệ, vào dịp cuối năm, tình hình hoạt động của các loại tội phạm hình sự nói chung.
Tội phạm cướp giật tài sản nói riêng có tính chất manh động và liều lĩnh hơn.
Các đối tượng không chỉ lợi dụng đường vắng trời tối mà còn sử dụng hung khí để đe dọa.
Uy hiếp nạn nhân rồi cướp tài sản. Mới đây một vụ án đấu tranh.
Tội phạm cướp giật tài sản đã được đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Trần Hoàng Thiện sinh năm 2001 và Hồ Phương Hùng sinh năm 1992.
Cả hai cùng trú tại phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị bắt giữ sau khi gây ra vụ cướp tài sản tại phường Thống Nhất.
Tối ngày 17 tháng 1, cả hai đối tượng đã thủ sẵn dao và gậy sắt ba khúc.
Đến khu vực công viên khu dân cư tại khu phố 2 phường Thống Nhất.
Gặp đôi nam nữ ngồi tâm sự.
Hai đối tượng áp sát, dùng dao và gậy ba khúc dí vào cổ hai nạn nhân.
Cướp đi một điện thoại iPhone 6 và hai ví tiền của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Đến tối ngày 20 tháng 1, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa.
Đã bắt giữ được hai đối tượng và thu giữ tăng vật có liên quan.
đến tối ngày hai mươi tháng một lực lượng cảnh sát hình sự công an tp biên hòa

cụ thể trong vụ cướp này quá trình giàng co hai đối tượng đã gây thương tích cho nạn nhân

Gần Tết như thế này thì tội phạm trộm, cướp, cướp giật thường xuyên diễn ra.
Bà con đi khuya hay là gì đó thì hạn chế mang nữ trang nhiều ở trong người.
Cái thứ hai nữa là trộm thì nó là sẽ tạo, đừng có tạo sơ hở cho trộm.
Bởi vì trộm nó phải lợi dụng những cái sơ hở của bà con để nó trộm.
Thành ra nâng cao hơn nữa cái công tác là quản lý tài sản của mình.
Quản lý tài sản của mình.
Và những cái đi mà dây chuyền hay vàng bạc nhiều quá thì hạn chế đi vào những đường đêm khuya vắng vẻ.
Việc truy bắt nhanh hai đối tượng cướp tài sản hết sức manh động nói trên.
Tiếp tục thể hiện tinh thần quyết liệt tấn công chấn áp tội phạm của lực lượng công an thành phố Biên Hòa.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự để người dân vui xuân đón Tết an toàn.
Bảy năm lẩn trốn, đối tượng Thái Văn Hòa trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bị truy nã về hành vi cướp tài sản vào năm 2005 vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với công an phường Thuận Phước, quận Hải Châu và công an tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Theo quyết định truy nã vào năm 2005, Hòa quen với Vũ Ngọc Hà và Nguyễn Thành Tâm quê tỉnh Nam Định.
Do không có việc làm cho nên cả nhóm rủ nhau đi cướp tài sản.
Ngày 24 tháng 10 năm 2005, Hà và Tâm thuê một xe taxi do anh Nguyễn Thanh Tùng điều khiển.
Chạy từ Bình Định vào Phú Yên, sau đó nghỉ lại khách sạn.
Tại đây cả nhóm đã cho anh Tùng uống bia có bỏ vào thuốc ngủ và chiếm đoạt xe taxi.
Sau đó bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi làm giả giấy tờ xe ô tô, cả nhóm đem ra Bà Rịa Vũng Tàu bán với giá hơn 14.000 đô la Mỹ chia nhau tiêu xài.
Rất nhanh sau đó Hà và Tâm đã bị bắt giữ, riêng Hòa lẩn trốn nhiều địa phương khác nhau.
Sau 17 năm, Hòa cùng vợ con ra thành phố Đà Nẵng sinh sống, không giao tiếp cũng như là đăng ký tạm trú để qua mắt cơ quan công an.
Cho đến tối ngày 20 tháng 1, Hòa đã bị các lực lượng phối hợp bắt giữ.
Hiện công an thành phố Đà Nẵng đang hoàn tất thủ tục để bàn giao Thái Văn Hòa cho công an tỉnh Phú Yên điều tra xử lý.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô do tài xế Ngô Xuân Hùng điều khiển có dấu hiệu nghi vấn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện và tạm giữ số lượng lớn pháo hoa nổ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 9 bao ni lông màu đen, bên trong có chứa 100 hộp pháo hoa nổ loại 36 quả, có trọng lượng 130 kg.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Lê Công Mạnh, người đi cùng trên xe khai nhận số pháo hoa nổ trên đã được hai đối tượng mua vận chuyển ra Nghệ An để tiêu thụ.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản bắt giữ người, tạm giữ tang vật, phương tiện và bàn giao cho công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Để tiến hành điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Có thể thấy dịp cuối năm các loại tội phạm diễn biến hết sức phức tạp, nhất là các đối tượng liên quan đến hành vi vận chuyển, buôn bán, tàng trữ trái phép các loại pháo.
Tại Quảng Bình trong thời gian vừa qua, nhiều vụ việc đã được lực lượng công an kịp thời phát hiện xử lý.
Gần đây nhất, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A, đoàn đi qua địa bàn xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển trái phép 70 kg pháo hoa nổ.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng khai nhận số pháo hoa nổ trên được mua tại tỉnh Quảng Trị, vận chuyển ra Nghệ An để tiêu thụ trong dịp Tết sắp tới.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã lập biên bản bắt giữ người, tạm giữ tang vật, phương tiện và bàn giao cho công an huyện Lệ Thủy.
Để tiến hành điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Vào dịp cuối năm thì.

để tiến hành điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật
tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã lập biên bản bắt giữ người tạm giữ tan vật phương tiện và bàn giao cho công an huyện lệ thủy